Ngày 20 tháng 6, Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Long An cho biết, ổ dịch tả lợn châu Phi thứ hai vừa được phát hiện tại hai hộ chăn nuôi ở phường 1 và phường 2 thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An, với tổng số là 85 con.
Theo thông tin từ các chủ hộ nuôi, ngày 17 tháng 6 phát hiện lợn bỏ ăn và đến ngày 19 tháng 6 thì chết dần. Các chủ hộ đã báo ngay với ngành thú y và thực hiện test nhanh. Kết quả đã có 5 trên 6 mẫu dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Ngay sau khi có kết quả, Ủy ban nhân dân thị xã Kiến Tường đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ 85 con lợn bị mắc bệnh. Đây là ổ dịch tả lợn châu Phi thứ hai xảy ra trên địa bàn tỉnh Long An.
Để hạn chế thấp nhất sự lan rộng của dịch bệnh, những ngày qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã liên tục chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, địa phương trên địa bàn tỉnh triển khai mọi biện pháp tốt nhất trong công tác phòng chống, nghiêm cấm các hoạt động mua bán, vận chuyển và các sản phẩm từ lợn không rõ nguồn gốc.